Tại các tỉnh miền Trung có khoảng 15 hectare có thể nuôi tôm trên cát và trên thực tế tại đây đã xuất hiện nhiều mô hình nuôi tôm trên cát rất hiệu quả.
Vì vậy trong thời gian tới, khu vực này sẽ được tập trung đầu tư để trở thành vùng sản xuất, chế biến tôm lớn của cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, mô hình nuôi tôm trên cát đã khơi dậy được tiềm năng phát triển thủy sản tại khu vực miền Trung.
Nhất là sau sự cố ô nhiễm môi trường biển trong năm 2016 vừa qua.
Tuy nhiên, để đưa miền Trung trở thành trung tâm sản xuất tôm lớn của cả nước thì rất cần có các giải pháp đồng bộ từ con giống, kỹ thuật cho đến đầu ra sản phẩm.
Khu vực duyên hải miền Trung có hơn 1.800 km bờ biển trải dài từ Thanh Hóa đến Bình Thuận với tổng diện tích đất cát khoảng 100.000 ha.
Đây là điều kiện thuận lợi lớn để phát triển ngành nuôi tôm trên cát.
Từ năm 2000, phong trào nuôi tôm trên cát đã bắt đầu được hình thành.
Tuy nhiên, mức độ phát triển hiệu quả còn vụn vặt.
Những năm gần đây, do đẩy mạnh áp dụng công nghệ nuôi thâm canh trên nền bạt, sử dụng chế phẩm vi sinh, tái sử dụng nước nên diện tích nuôi tôm trên cát phát triển mạnh.
Thống kê đến đầu năm 2017, diện tích nuôi tôm đạt gần 4.000 ha, sản lượng đạt gần 42.000 tấn, tăng trưởng trung bình giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2016 khoảng 7,5.
Năng suất tôm trên cát ở các tỉnh miền Trung cao hơn năng suất bình quân chung của cả nước.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, ngay sau sự cố môi trường biển, với sự vào cuộc quyết liệt của tỉnh với các chính sách cụ thể, mô hình nuôi tôm trên cát được phát triển rất mạnh.
Những khó khăn và đưa ra các giải pháp để việc phát triển mô hình tôm trên cát phát huy hiệu quả.